Tuần tới, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres sẽ tới Nga và Ukraine.
Trọng tâm của hai chuyến đi là thảo luận về các biện pháp cấp bách để tái lập hòa bình tại Ukraine.
Dự kiến vào ngày 26 tháng 4, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc sẽ tới Moscow và có cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Ngày 28 tháng 4, ông Guterres sẽ tới Ukraine và có cuộc gặp với Tổng thống nước chủ nhà Zelensky.
Phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc cho biết ông Guterres muốn thảo luận các bước khẩn cấp nhằm mang lại hòa bình ở Ukraine.
Cũng như tương lai của chủ nghĩa đa phương dựa trên cơ sở hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Bên cạnh thúc đẩy đàm phán hòa bình, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc dự kiến sẽ thảo luận với Nga và Ukraine.
Về việc cho phép dân thường di chuyển an toàn khỏi các khu vực xung đột và cung cấp viện trợ nhân đạo cho những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề.
Ước tính hơn 12 triệu người ở Ukraine đang cần.
Hỗ trợ nhân đạo.